Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt đề án thành lập Sở giao dịch chứng khoán Việt Nam theo mô hình công ty mẹ con trên cơ sở sắp xếp lại Sở giao dịch chứng khoán Hà Nội và Sở giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh nhằm thống nhất thị trường giao dịch chứng khoán, bảo đảm thị trường hoạt động hiệu quả, công bằng, công khai và minh bạch.
Sở Giao dịch Chứng khoán Việt Nam hoạt động theo mô hình công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên, 100% vốn nhà nước, dưới hình thức công ty mẹ công ty con, do Bộ Tài chính là cơ quan đại diện chủ sở hữu vốn nhà nước, có trụ sở chính đặt tại Hà Nội.
Sở giao dịch chứng khoán Hà Nội và Sở giao dịch chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh là các công ty con do Sở giao dịch chứng khoán Việt Nam đầu tư 100% vốn, hoạt động độc lập, có tư cách pháp nhân.
Sở giao dịch chứng khoán Việt Nam có mức vốn điều lệ là 3.000 tỷ đồng, được điều chuyển từ vốn điều lệ của Sở.
Giao dịch Chứng khoán Hà Nội và Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong quá trình hoạt động, Sở Giao dịch Chứng khoán Việt Nam thực hiện tăng hoặc giảm vốn điều lệ theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.